Và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân với những tin tức chúng tôi mới cập nhật. Trước những diễn biến phức tạp do xung đột vũ trang ở Ukraine ảnh hưởng tới người dân Việt Nam sinh sống, học tập và làm việc tại đây, Chính phủ đã phê duyệt chủ trương tổ chức.